Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 online cập nhật những tin tức an ninh trật tự mới nhất.
Mở đầu là tin từ Hà Tĩnh, lực lượng chức năng của tỉnh vừa triệt phá đấu tranh thành công chuyên án ma túy, bắt giữ, bắt quả tang 6 đối tượng quốc tịch Lào.
Đang vận chuyển trái phép 121 kg ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam.
Cụ thể vào hồi 10 giờ ngày 6 tháng 5 tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo thuộc xã Sơn Kim, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh đã bắt quả tang 6 đối tượng mang quốc tịch Lào gồm 3 nam 3 nữ đang vận chuyển trái phép 121 kg ma túy tổng hợp.
Từ Lào vào Việt Nam trên xe ô tô mang biển kiểm soát của Lào.
Quá trình đấu tranh chuyên án, lực lượng đánh án đã đảm bảo tuyệt đối an toàn về người và vũ khí trang bị.
Hiện Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã chỉ đạo các đơn vị phối hợp với lực lượng chức năng khởi tố vụ án, mở rộng điều tra, hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang vừa tống đạt các quyết định thay đổi quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Lê Văn Giàu sinh năm 2006 về tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Võ Lê Quốc Ý, Nguyễn Hoàng Minh Quân, Bùi Văn Hiếu.
Và Nguyễn Quốc Hiếu Kiên cùng về tội giết người.
Các bị can cùng chú ở thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Trong quá trình điều tra xác định do có mâu thuẫn từ trước với Phạm Thanh Sang vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 6 tháng 7 năm 2000.
Phạm Trường Duy rủ theo Giàu, Ý, Kiên, Quân, Hiếu, Dương, Thái Khanh, Lê Trí Kiệt và một số thanh niên khác đi chém Sang và cả nhóm đã đồng ý.
Sau khi bàn bạc, nhóm của Duy điều khiển xe mô tô mang theo nhiều hung khí.
Để tìm sang.
Khi đến khu vực nhà Sang thì gặp Trần Văn Dưỡng em và Nguyễn Quốc Bảo, nhóm của Duy nghĩ là nhóm của Sang nên đã cùng nhau rượt đuổi và xông đến đâm chém nhiều nhát vào người của Bảo, gây thương tích 69%.
Và vào người dương em là gây thương tích 29%.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Khởi tố 8 bị can.
Quá trình điều tra xét thấy hành vi của các bị can có dấu hiệu đồng phạm.
Của tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Do đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định thay đổi quyết định khởi tố vụ án và thay đổi quyết định khởi tố bị can từ tội cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng sang tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời ra lệnh bắt tạm giam đối với Dầu, Ý, Quân, Hiếu và Kiên.
Riêng Duy Kiệt bị bắt giam trước đó, còn Khanh bị tạm giam trong một vụ án khác. Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự xét xử bị cáo Trần Hoàng.
đồng thời ra lệnh bắt giam trước đó còn khanh bị tạm giam trong một vụ án khác
Sau đó bị cáo đã mang súng cùng với ba viên đạn còn lại về nhà cất giấu.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 28 tháng 8 năm 2023, một nhóm thanh niên 4 người mang theo kiếm tự chế, dao tự chế đến nhà của bị cáo Đông để tìm bạn gái Đông đòi nợ.
Đông đã dùng súng bắn ba phát chỉ thiên, thấy vậy cả nhóm thanh niên hoảng sợ bỏ ra về.
Đến ngày 12 tháng 9 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân mời Đông lên làm việc thì Đông đã giao nộp khẩu súng trên.
Kết quả giám định của.
Phân viện Kỹ thuật Hình sự tại tp hcm, khẩu súng của bị cáo Đông sử dụng là loại vũ khí thuộc nhóm vũ khí quân dụng.
Xét thấy hành vi của bị cáo Đông là nguy hiểm cho xã hội, trực tiếp xâm phạm đến chính sách quản lý của nhà nước về vũ khí quân dụng.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Hoàng Đông 5 năm tù giam về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Văn Tú, sinh năm 1998 ở phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Bạc hoặc gá bạc. Còn về tội đánh bạc, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 06 ngày 11 tháng 3 năm 2020 đối với đối tượng Trần Văn Dũng, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số nhà 31 ngõ 84 tổ 17, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình. Cũng